Uống cân bằng. Có rất ít bằng chứng cho thấy những người khỏe mạnh được hưởng lợi từ việc tiêu thụ nhiều biotin hơn. Quả mọng chứa nhiều hợp chất và vitamin có lợi có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Bao gồm vitamin C có đặc tính chống oxy hóa mạnh.
Ví dụ, một cốc 144 g dâu tây cung cấp 141% nhu cầu vitamin C hàng ngày của cơ thể.
Ngoài ra, cơ thể sử dụng vitamin C để sản xuất colagen.
Một loại protein giúp tóc chắc khỏe hơn để ngăn tóc trở nên giòn và gãy.
Hơn nữa, vitamin C giúp cơ thể hấp thụ sắt từ chế độ ăn uống.
Rau bina là một loại rau xanh lành mạnh.
Chứa nhiều chất dinh dưỡng có lợi như folic, sắt, vitamin A và vitamin C.
Tất cả đều có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Vitamin A giúp các tuyến da sản xuất bã nhờn, giúp dưỡng ẩm da đầu để giữ cho tóc khỏe.
Một cốc 30 g rau bina cung cấp tới 54% nhu cầu vitamin A mỗi ngày.
Rau bina cũng là nguồn cung cấp sắt tuyệt vời, rất cần thiết cho sự phát triển của tóc.
Sắt giúp tế bào hồng cầu mang oxy đi khắp cơ thể để cung cấp năng lượng cho quá trình trao đổi chất của cơ thể.
Và hỗ trợ tăng trưởng.
Hơn nữa, thiếu sắt có liên quan đến rụng tóc.
Các loại cá béo như cá hồi, cá trích, cá thu có các chất dinh dưỡng có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Một nghiên cứu ở 120 phụ nữ cho thấy.
Việc uống bổ sung có chứa axit béo omega 3 và omega 6.
Cũng như chất chống oxy hóa, làm giảm rụng tóc và tăng độ ẩm.
Cá béo cũng là một nguồn tuyệt vời giàu protein, selen, vitamin D3 và vitamin B.
Những chất dinh dưỡng có thể giúp thúc đẩy tóc chắc khỏe.
Khoai lang là một nguồn cung cấp beta carotene tuyệt vời.
Cơ thể chuyển đổi hợp chất thành vitamin A có liên quan đến sức khỏe của tóc.
Một củ khoai lang trung bình khoảng 114 Gram chứa đủ beta caroten.
để cung cấp năng lượng cho tóc và tóc
Hơn 4 lần nhu cầu vitamin A hàng ngày.
Vitamin A thúc đẩy sản xuất bã nhờn, giúp giữ cho tóc khỏe.
Vitamin A cũng có thể thúc đẩy tốc độ mọc tóc và khiến tóc mọc nhanh hơn.
Bơ rất ngon, bổ sung và là nguồn cung cấp chất lượng tốt cho sức khỏe.
Bơ là thực phẩm dồi dào vitamin E, có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Giống như vitamin C, vitamin E là một chất chống oxy hóa.
Giúp chống lại stress oxy hóa bằng cách trung hòa các gốc tự do.
Trong một nghiên cứu, những người bị rụng tóc đã thấy tóc mọc nhiều hơn.
Sau khi bổ sung vitamin E trong 8 tháng.
Vitamin E cũng bảo vệ các vùng da như da đầu khỏi tổn thương và stress do oxy hóa.
Hơn nữa, bơ là một nguồn cung cấp axit béo.
Các chất béo này không thể được sản xuất bởi cơ thể.
Nhưng là các yếu tố xây dựng khối của các nhà máy tế bào.
Thiếu hụt hệ thống axit béo có thể liên quan đến rụng tóc.
Các loại hạt rất ngon, tiện lợi và chứa nhiều chất dinh dưỡng.
Có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Gram hạnh nhân cung cấp 37% nhu cầu vitamin E hàng ngày của cơ thể.
Các loại hạt cũng có liên quan đến nhiều lợi ích khác nhau bên cạnh sự phát triển của tóc.
bao gồm giảm viêm và giảm nguy cơ mắc bệnh tim.
Quả hạch cũng giàu các chất dinh dưỡng như vitamin E, vitamin B.
tất cả các loại hạt cũng có lợi ích khác nhau bên cạnh sự phát triển của tóc
Cả đều có thể thúc đẩy sự phát triển của tóc và có nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Hàu là một trong những nguồn thực phẩm tốt nhất cung cấp cho cơ thể.
Giúp hỗ trợ chu kỳ phát triển và phục hồi tóc.
Nếu chế độ ăn uống chưa phù hợp, có thể thúc đẩy telogen effluvium.
Một biến thể rụng tóc nhưng có thể phục hồi do thiếu chất dinh dưỡng trong chế độ ăn.
Tuy nhiên, bổ sung quá nhiều cũng có thể gây rụng tóc.
Đó là lý do tại sao bổ sung từ các loại thực phẩm như hàu có thể tốt hơn.
so với thực phẩm chức năng.
Tôm là thực phẩm chứa nhiều chất dinh dưỡng, có khả năng thúc đẩy sự phát triển của tóc.
Tôm dồi dào protein, vitamin B, máu, sắt và vitamin D.
Một phần tô 100 g cung cấp 38% nhu cầu vitamin D hàng ngày của bạn.
Mặc dù rất ít chất béo, nhưng tôm cũng cung cấp một lượng chất béo omega.
Chế độ ăn giàu axit béo omega 3 có thể liên quan đến việc cải thiện sự phát triển của tóc.
Đậu giàu protein, nguồn rất cần thiết cho sự phát triển của tóc.
Giống như hàu, đậu là một nguồn cung cấp dồi dào, hỗ trợ giúp quá trình phát triển và phục hồi tóc.
Một phần đậu đen 100 g cung cấp 7% nhu cầu hàng ngày.
Đậu có vai trò trong chế độ ăn, giúp chống rụng tóc, là thực phẩm linh hoạt và rẻ tiền.
Vì vậy, rất dễ dàng bổ sung vào chế độ ăn uống.

giống như hào đậu là một nguồn cung cấp bảy nhu cầu hàng ngày